Tòa án nhân dân cấp cao tại tp Hcm đã mở phiên tòa xét xử phúc thẩm vụ án cố ý làm trái quy định của nhà nước.
Về quản lý kinh tế gây hậu quả nghiêm trọng, gây thiệt hại hơn 6.000 tỷ đồng cho Ngân hàng Thương mại Cổ phần Xây dựng Việt Nam.
Nay là Ngân hàng Thương mại trách nhiệm hữu hạn một thành viên xây dựng Việt Nam.
Phiên tòa phúc thẩm sẽ xem xét kháng cáo của các bị cáo Phạm Công Danh, nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị Ngân hàng Thương mại Cổ phần Xây dựng Việt Nam.
Phan Thành Mai, nguyên Tổng Giám đốc và 12 bị cáo khác.
Trước đó, sau gần 2 tuần xét xử sơ thẩm, ngày 6 tháng 8, Tòa án Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh đã tuyên phạt bị cáo Phạm Công Danh.
Hai mươi năm tù về tội cố ý làm trái quy định của nhà nước về quản lý kinh tế gây hậu quả nghiêm trọng.
Tổng hợp hình phạt với bản án đã tuyên ở giai đoạn 1 của vụ án là 30 năm tù, 45 bị cáo còn lại nhận mức án từ thấp nhất là 2 năm tù treo đến cao nhất là 30 năm tù giam.
dự kiến phiên tòa xét xử đến ngày hai mươi năm tháng mười hai